các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ thành công đối tượng gây án, đảm bảo an toàn. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ. Vào khoảng 12 giờ 40 phút trưa qua, một đối tượng cầm dao nhọn vào tiệm vàng bạc cầm đồ Liễu Hiền, địa chỉ tại số 147 Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, uy hiếp chủ cơ sở để cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Quang Trường đã xách một chiếc túi màu đen đi đến tiệm vàng cầm đồ Liễu Hiền tại thành phố Lạng Sơn hỏi mua vàng.
Sau đó bất ngờ rút dao khống chế hai mẹ con chủ tiệm vàng để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, chủ cửa hàng kịp thời hô hoán người nhà ở trên tầng.
Thấy có người chạy xuống, đối tượng dùng dao đâm con gái chủ cửa hàng gây thương tích nhẹ.
Sau đó các nạn nhân đã khống chế được đối tượng.
Lực lượng công an đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa đối tượng cùng với nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Tham ô tài sản, Lý Trà Lối, Chủ tịch UBND xã Can Hồ, huyện Mường Tè vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu khởi tố bị can, bắt tạm giam. Vào năm
Nhân dân xã Can Hồ được giao là chủ đầu tư dự án hỗ trợ 82 hộ khó khăn thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng kinh phí hơn 300 triệu đồng.
Với cương vị là Chủ tịch UBND xã, Lý Trà Lối đã chỉ đạo thủ quỹ chuyển 278 triệu đồng cho một số cá nhân sử dụng vào mục đích riêng.
Trong đó Lý Trà Lối đã lấy 178 triệu đồng.
Để che giấu, Lối đã chỉ đạo một số cá nhân liên quan lập hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả để quyết toán dự án.
Ngoài ra, cơ quan điều tra xác định Lý Trà Lối đã buông lỏng quản lý và có tác động can thiệp vào hoạt động đấu giá 10 lô đất thuộc bản Xeo 2, xã Can Hồ.
Có dấu hiệu tiếp tay cho một số đối tượng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Can Hồ.
Vận chuyển 9.500 bao thuốc lá nhập lậu, Nguyễn Thanh Ngọc, chú tại huyện Châu Thành đã bị lực lượng công an Tiền Giang bắt quả tang.
Đối tượng bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô vận chuyển thuốc lá lậu lưu thông tại đoạn quốc lộ 50 thuộc phường 9 thành phố Mỹ Tho.
Tra phát hiện 9.500 bao thuốc lá các nhãn hiệu như Z, Scott, Hero. Công an thành phố Mỹ Tho đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thanh Ngọc và tạm giữ tang vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tý, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại thôn Mào Gà, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi lõm, mắt xích, vành tai sứt và có sẹo tròn cách 1 cm ở đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Trung, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội trốn thi hành án.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Văn Hanh, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại khu phố Hưng Phúc, phường Tương Giang, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và khai báo gian dối.
Đối tượng này cao 1m68, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1 cm sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
cảnh sát điều tra bộ công an